Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày một phức tạp.
Nhằm hạn chế sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã thực hiện nhiều biện pháp để phòng dịch bệnh.
Trong đó đáng chú ý là việc chủ động phòng ngừa ngay từ những chuyến xe xuất bến.
Vâng, trong thời điểm này thì hành khách đi xe cần phải chú ý những điều gì và các bến xe, nhà xe có những biện pháp phòng chống dịch bệnh như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Hướng dẫn hành khách sát khuẩn bằng nước rửa tay.
Ghi thông tin khai báo mỗi hành khách.
Đó là những công việc quen thuộc hàng ngày của anh Trần Văn Tình, lái xe khách tuyến Hà Nội Nam Định trong thời gian gần đây.
Đặc biệt, điều này cũng đều được triển khai chung khi có mỗi hành khách lên xe tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội. Mọi người đi trên xe phải có ý thức khẩu trang rồi lại sát khuẩn, rồi lại kê khai danh sách đi đâu đi đâu.
Về đâu. Đợt này là nói chung họ đều là có ý thức để tham gia với nhà xe để coi kết hợp gọi là chống chống dịch.
Còn đây là hình ảnh tại bến xe nước ngầm Hà Nội.
Mỗi chiếc xe khách ở đây trước khi xuất bến và vào bến đều được phun thuốc khử khuẩn.
Trước khi vào sân ô tô đỗ, hành khách cũng phải kiểm tra thân nhiệt, rửa tay bằng cồn như thế này.
Trước khi lên xe, hành khách đều được nhân viên nhà xe ghi lại thông tin.
Những hoạt động này được các bến xe thực hiện nghiêm túc sau chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Điều này cũng tạo sự yên tâm và nâng cao ý thức của mỗi người dân khi lên mỗi chuyến xe.

trước khi lên xe hành khách cũng phải kiểm tra thân nhiệt sửa tay bằng cồn như thế này
Chúng tôi cũng bố trí 10 cái vị trí nước sát khuẩn cho phục vụ hành khách để hành khách đi qua thì có thể sử dụng cái này. Ngoài ra, các cơ quan chức năng cũng đã lên các phương án dự phòng khi có các tình huống đột xuất xảy ra.
Tại khu vực bến xe đều có các phòng cách ly và đội ngũ y tế luôn ứng trực, đặc biệt là việc kiểm tra các nhà xe trước khi xuất bến.
Chúng tôi có cái kiểm tra đột xuất trong cái việc này.
Vì cũng có cái hành khách thì người ta trung thực, cũng có hành khách thì không trung thực.
Thì cái này tôi cũng đã yêu cầu nhân viên bến xe cũng như là.

Ghi số điện thoại thì chúng ta bấm trực tiếp chuông điện thoại xem là hành khách có cái khai báo gian dối hay không.
Để tránh cái tình trạng là có những người khách người ta ghi sai cái số điện thoại.
Để khi mà có tình huống gì xảy ra thì rất khó xử lý trong những vụ việc này.
Trước đó ngày 27 tháng 7, sau khi nhận được thông tin từ 0 giờ cùng ngày.
Thực hiện dừng toàn bộ phương tiện chở khách xuất phát từ Đà Nẵng để phòng chống dịch COVID-19.
Các bến xe đã chủ động liên lạc và yêu cầu các chủ xe khách từ vùng dịch.
Đang trên đường ra Hà Nội, phải lập danh sách hành khách nộp cho bến xe.
Đồng thời liên tục phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường chủ động phòng chống dịch bệnh.
Tại từng chuyến xe như thế này.
Quý vị thân mến, dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do Chính phủ giao cho Bộ Công an là cơ quan chủ quản.
Là một trong 6 cơ.
Sở dữ liệu quốc gia cần được ưu tiên triển khai, tạo nền tảng để phát triển chính phủ điện tử.
Lực lượng Công an Nhân dân xác định việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vừa là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị, vừa là mệnh lệnh công tác.
Và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Dù gặp phải nhiều khó khăn nhưng công an các đơn vị địa phương quyết tâm thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đúng tiến độ đã đặt ra và sớm đi vào hoạt động phục vụ hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cũng như là tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sinh sống, học tập và làm việc.
Và ngay trong chiều ngày hôm qua thì Bộ Công an đã ra mắt Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Để có thêm những thông tin về quá trình tiến độ thực hiện dự án.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Tô Văn Huệ.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Vâng ạ, đầu tiên thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình. Thưa đồng chí là đồng chí có thể cho biết cụ thể về tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đến thời điểm hiện tại ạ? Đến thời điểm hiện nay, dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang triển khai thực hiện đảm bảo theo đúng tiến độ, có thể nêu trên một.
Trước hết là về rà soát các văn bản quy phạm pháp luật thì chúng tôi đã tập trung rà soát tất cả các văn bản pháp luật có liên quan.
Và hiện nay đang đề xuất sửa đổi bổ sung 2 luật, 5 nghị định và 12 thông tư.
Đối với việc triển khai thực hiện dự án thì chúng tôi đã hoàn thành phê duyệt chủ trương đầu tư.
Và đã xây dựng dự án và đang triển khai thực hiện với rất nhiều nhóm công việc.
Từ khảo sát thiết kế.
Xây dựng cơ sở đến các cái thiết kế phần cứng, phần mềm về bố trí nguồn nhân lực cho dự án.
Thì chúng tôi đã tập trung vào để bố trí cái lực lượng công an xã chính quy.
Đến nay thì tất cả các xã trên toàn quốc đã được bố trí công an chính quy.
Và đồng thời nữa là rà soát bổ sung cái cán bộ có cái trình độ công nghệ thông tin để phục vụ cho dự án.
Về thu thập và cập nhật dân cư.
Thì hiện nay chúng tôi đã thu thập được trên 90% cái phiếu thu thập dân cư.
Và cái số phiếu mà đã cập nhật vào cơ sở dữ liệu cũng đã đạt trên.
Thưa đồng chí là thời gian vừa qua thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Cũng đã thành lập những đoàn kiểm tra thực tế tại công an các đơn vị địa phương.
Vậy thì qua những cái đợt kiểm tra như thế thì đã có được những cái đánh giá như thế nào?
Về việc thực hiện việc chấp hành.
Của công an các đơn vị địa phương khi mà thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư ạ?
Thưa đồng chí?
Thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo bộ thì Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã thành lập rất nhiều đoàn đi kiểm tra, phúc tra cái công tác thu thập, cập nhật và bổ sung dữ liệu.
Qua kiểm tra phúc tra thì chúng tôi thấy là đến thời điểm này đa số các cái địa phương.
Đã tiến hành cái việc thu thập cập nhật cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đã tiến hành cái việc phúc tra.
Kiểm thử các cái phiếu thu thập dân cư và cơ bản là đảm bảo được tiến độ của bộ.
Một cái thuận lợi là trong cái việc thu thập cập nhật dữ liệu dân cư thời gian vừa qua.
Là Bộ Công an đã chỉ đạo quyết liệt cái việc đưa công an xã chính quy.
Và cái lực lượng này đã ngày đêm thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà và rà từng nhân khẩu.
Để thu thập cập nhật cái dữ liệu.
Thưa đồng chí.
Là đồng chí Đại tướng Bộ trưởng Tô Lâm thì cũng đã khẳng định rằng là cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư thì sẽ được hoàn thành đúng tiến độ để có thể đảm bảo những cái điều kiện.
Để vận hành luật cư trú sửa đổi dự kiến sẽ có hiệu lực vào năm 2021.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết cụ thể hơn về quyết tâm này của hệ lực lượng.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội trong cái việc thực hiện đảm bảo đúng tiến độ.
Cũng như là hiệu quả của dự án đã đề ra.
Có thể nói là lãnh đạo bộ cũng như toàn lực lượng công an hiện nay rất quyết tâm.
Quyết tâm rất cao trong việc triển khai thực hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vừa thực hiện một cách quyết liệt nhưng và phải đảm bảo đúng pháp luật.
Không lãng phí thất thoát.
Cái thứ hai là phải hiện đại, đồng bộ và an toàn, an ninh về thông tin.
Đồng thời là phải bảo mật các cơ sở dữ liệu.
Các cái thông tin.
Dân cư trong cơ sở dữ liệu quốc gia là phải đảm bảo chính xác.
Và được thường xuyên được cập nhật bổ sung.
Để có thể đảm bảo cái tính chính xác kịp thời của thông tin.
Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về những cái khó khăn trong thực tế.
Mà lực lượng công an đang gặp phải khi mà mình thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư ạ?
Trước hết thì đây là một dự án công nghệ thông tin rất là lớn.
Do đó đòi hỏi lực lượng quản lý hành chính chúng tôi.
Phải nỗ lực cố gắng rất nhiều.
Có thể hoàn thành được nhiệm vụ. Thứ hai là trong cùng một thời điểm.
Chúng ta phải triển khai rất là nhiều các cái nội dung công việc.
Từ rà soát xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật.
Đến việc tổ chức tuyên truyền vận động cho người dân hiểu và tự giác chấp hành.
Đến việc xây dựng các cái văn bản quy trình, quy chế.
Để quản lý vận hành cơ sở dữ liệu.
Và đảm bảo các yếu tố.
Về an ninh an toàn của hệ thống và cái bảo mật của hệ thống.
Vậy thì từ phía người dân thì sao thưa đồng chí?
Cần có cách hiểu đúng và đầy đủ như thế nào về ý nghĩa?
Và vai trò của việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời là cũng phải có sự phối hợp chặt chẽ với công an.
Tại các cấp cơ sở như thế nào?
Để đảm bảo là việc thu thập các cái thông tin vừa đúng tiến độ.
Nhưng mà vẫn phải là hiệu quả và không có những cái sai sót xảy ra.
Đảm bảo tốt nhất cái quyền lợi cho người dân về phía sau này.
Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này được không ạ?
Việc thu thập và cập nhật dữ liệu trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ liên quan đến việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân.
Nếu như từ mùng 1 tháng 7 năm 2000.
Nếu như những công dân mà không có thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì sẽ không thực hiện được các cái giao dịch.
Do vậy nó sẽ bị hạn chế cái quyền của công dân.
Chính vì vậy mà chúng tôi đề nghị là người dân.
Hãy tự giác nghiêm chỉnh chấp hành.
Thực hiện theo những hướng dẫn của lực lượng công an.
Để thực hiện cái việc kê khai đầy đủ.
Các thông tin trong cái phiếu thu thập về dân cư.
Giúp đỡ cho lực lượng công an.
Trong việc thu thập cập nhật dữ liệu và nghiêm chỉnh.
Chấp hành các quy định của luật cư trú.
Về việc đăng ký kê khai thường trú và tạm trú.
Một lần nữa thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ vừa rồi ạ.